Các thông tin tiếp theo, thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, đến nay Việt Nam đã đúc kết được các công thức.
Phương châm phòng chống dịch cộng với độ bao phủ vaccine nên phấn đấu năm 2022 sẽ chiến thắng dịch bệnh.
Phát biểu kết luận hội nghị chính phủ với địa phương mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết năm 2021.
Trong bối cảnh có nhiều khó khăn thử thách, cả nước đã quyết liệt thực hiện nhiều giải pháp vừa phòng chống dịch.
Vừa phát triển kinh tế xã hội, vừa giữ vững quốc phòng an ninh.
Thủ tướng nhấn mạnh, nhìn chung chúng ta đã cơ bản hoàn thành nhiều mục tiêu các cấp giao chính phủ và chính quyền địa phương.
Nhắc lại thời điểm biến chủng Delta xâm nhập sâu vào trong nước, Thủ tướng cho biết cả nước khi đó chưa có đủ vaccine.
Thuốc chữa bệnh, chưa có nhiều kinh nghiệm ứng phó, năng lực y tế còn hạn chế.
Nên bắt buộc phải áp dụng các biện pháp hành chính để bảo vệ sức khỏe, tính mạng người dân.
Dịch bệnh và các biện pháp hành chính đã ảnh hưởng tới đời sống người dân, các hoạt động kinh tế xã hội.
Đến nay chúng ta đã đúc kết được các công thức, phương châm phòng chống dịch cộng với độ bao phủ vaccine.
Chính phủ đã điều chỉnh sang chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo nghị quyết 128, tạo điều kiện khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội theo tinh thần kết luận của Trung ương.
Thủ tướng nêu rõ dự báo năm 2022 có những thuận lợi, cơ hội nhưng khó khăn thách thức nhiều hơn.
Phải xác định như vậy để có mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp phù hợp, xử lý hiệu quả các vấn đề phát sinh.
Người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh.
Đề cập đến một số nhiệm vụ giải pháp cụ thể, Thủ tướng yêu cầu phải thần tốc tiêm phủ vaccine.
Nhanh chóng đáp ứng về thuốc chữa bệnh, không để xảy ra tình trạng đầu cơ tích trữ.
Đề cao ý thức người dân với các biện pháp tuyên truyền, giáo dục và các biện pháp về hành chính.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu không tổ chức các hoạt động tập trung đông người.
Nhất là vào Tết Nguyên đán, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm, quản lý việc tổ chức lễ hội.
Các hoạt động văn hóa, thể thao, vui xuân phù hợp với tình hình dịch bệnh, đảm bảo an toàn.
Thời gian tới, Thủ tướng lưu ý tập trung phục hồi, phát triển chuỗi sản xuất.
Cung ứng bị đứt gãy, hỗ trợ doanh nghiệp tăng tốc sản xuất, giữ đơn hàng.
Bảo đảm không để thiếu hàng hóa, nhất là trong dịp Tết, tăng cường kỷ luật tài chính.
Ngân sách nhà nước, phấn đấu tăng thu triệt để tiết kiệm chi, phấn đấu năm 2022 là năm chiến thắng dịch bệnh.
Kinh tế phục hồi và phát triển, xã hội trật tự và kỷ cương, chủ quyền quốc gia được giữ vững.
Chính trị được ổn định, nhân dân có cuộc sống bình an và hạnh phúc.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé